Mưa lớn kéo dài từ ngày mười tháng 7 đã khiến cho một số tuyến đường ở Lai Châu bị sạt lở gây ách tắc giao thông.
Các tuyến quốc lộ 12, 4H, 4D bị sạt lở nghiêm trọng.
Và hiện tại thì tỉnh Lai Châu đang huy động một số vật tư vật liệu để khắc phục những điểm sạt lở này.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ sáng nay 11 tháng 7 tại km 81+25, quốc lộ 4D, địa phận xã Sơn Bình, huyện Tam Đường.
Bị sạt lở ta luy dương gây tắc đường.
Khối lượng đất sạt lở khoảng 6 mét khối.
Các lực lượng chức năng địa phương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác khắc phục.
Và đến trưa nay đã thông tạm cắt tuyến quốc lộ 12 4D.
Hiện nay thì chúng tôi tập trung máy móc thiết bị để thông tuyến đã, thông tuyến để cho các phương tiện qua lại.
Bên cạnh đó thì chúng tôi chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông với kết hợp cảnh sát giao thông là phân luồng.
Phân luồng đi theo từng chiều một.
Và chúng tôi sẽ cho cảnh giới và nghiên cứu xem xét toàn bộ những cái vị trí mà tiếp tục nguy cơ này.
Để chúng tôi có những cảnh báo để không cho phương tiện qua lại trong lúc mà nguy cơ.
Và chúng tôi tiếp tục cho máy thực hiện tiếp cái vị trí này để đảm bảo an toàn giao thông.
Do tiếp tục có mưa và mưa lớn trên địa bàn nên ngành giao thông đã huy động toàn bộ máy móc nhân lực.
Thực hiện giải pháp thi công hiệu quả nhanh nhất để tiến hành thông tuyến.
Đồng thời tổ chức rà soát toàn bộ các tuyến giao thông.
Trên địa bàn để xác định những điểm sung yếu.
Bố trí máy móc trực 24 trên 24 giờ.
Hiện ngành đã huy động một số vật tư, vật liệu như đá hộc, dọ thép, thậm chí cả vật liệu nổ.
Xăng dầu phục vụ cho máy móc tại đây để khắc phục ngay những điểm sạt lở.
À, cái này phải chờ khoảng hơn một tiếng rồi.
Thế là nhà nước vẫn quan tâm là mới mở nhanh rồi.
Thấy là không quan tâm như thế là chắc là chảy đời một ngày đấy.
Đi đường.
Thế là nhà nước mới quan tâm, là nhà nước mới cho hai máy xúc.
Số đi là chắc là chở hơn 1 tiếng rồi, gần 2 tiếng rồi.
Trên quốc lộ 4H từ Ba Tần đi Mường Tè.
Một điểm sạt lớn lên đến hàng nghìn mét khối đất đá tại km 336+900 cũng đã gây chia cắt giao thông.
Tại quốc lộ 12 nối tỉnh Lai Châu với tỉnh Điện Biên.
Cũng xuất hiện hai điểm sạt lở tại km 32 và 46 với khối lượng hàng nghìn mét khối đất đá gây tắc đường tạm thời.
Riêng điểm sạt lở quốc lộ 4H.
Đơn vị thi công đang gặp nhiều khó khăn trong công tác khắc phục.
Khi trên địa bàn vẫn tiếp tục có mưa và đất đá vẫn tiếp tục sạt xuống.
Ngành giao thông Lai Châu cảnh báo người dân nên tránh đi lại trong trời mưa to.
Những đoạn đường có đá rơi nhằm tránh những rủi ro đáng tiếc do mưa lũ.